Tạp chí danh tiếng Forbes vừa đưa ra danh sách 30 điểm đến có giá rẻ năm 2017 cho người Mỹ.
Trong đó Việt Nam đứng thứ 8 trong danh sách.
Vào thời điểm năm ngoái thì tạp chí Forbes cũng đã bình chọn Việt Nam vào top 10 điểm đến thú vị nhất nên đến.
Theo đánh giá của tạp chí, các phòng nghỉ cao cấp với nhiều mức giá, thực phẩm ngon, rẻ và nhiều điểm du lịch đẹp.
Khiến Việt Nam trở thành điểm đến nổi bật trong khu vực châu Á cho du khách có ngân sách eo hẹp.
Chỉ với khoảng 20 đô la Mỹ, du khách sẽ có một chuyến khám phá quanh các con phố đông đúc của thủ đô Hà Nội.
Bằng xe ôm hoặc thưởng thức nhiều món ăn đường phố ngon miệng.
Ngoài Việt Nam, top 10 điểm đến giá rẻ nhất cho năm 2017 còn có Magellan, Mexico, Nam Phi, San Juan, Puerto Rico, Chile.
Karate, Maroc, Brazil, Costa Rica, Bồ Đào Nha.
Năm ngoái, tạp chí Forbes bình chọn Việt Nam vào top 10 điểm đến thú vị nhất nên đến.